Một tin vui đối với các doanh nghiệp, đó là lãi suất cho vay ra sẽ tiếp tục được các ngân hàng giảm ngay trong tháng đầu tiên của năm 2000.
Mở đầu đợt giảm lãi suất cho vay lần này là những ngân hàng có dư nợ lớn.
Điều này được kỳ vọng là sẽ tạo ra một làn sóng giảm lãi suất cho vay trong cả hệ thống ngân hàng nhằm hỗ trợ cho doanh nghiệp và nền kinh tế.
Ngân hàng này vừa công bố giảm lãi suất cho vay ngắn hạn đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo đó, lãi suất cho vay sẽ giảm từ 0,5% đến 1% một năm tùy thuộc theo từng doanh nghiệp.
Cái mức giảm ở đây thì là chúng tôi áp dụng cho các cái khoản vay cho khách hàng là vay ngắn hạn. Đó.
Và chủ yếu là để bổ sung vốn lưu động trong cái quá trình gọi là hoạt động kinh doanh hàng ngày.
Mức giảm thì thường là từ dao động là từ 0,5 đến 1% tùy theo cái định mức tín nhiệm theo hệ thống xếp hạng của VPBank.
Mạnh tay hơn, bốn ngân hàng lớn.
Vietcombank, Agribank, Vietinbank, BIDV đã đồng loạt công bố giảm lãi suất cho vay đối với 5 nhóm đối tượng ưu tiên.
Nhằm thực hiện nghị quyết số 01 của Thủ tướng Chính phủ và định hướng điều hành 2018 của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Theo đó, lãi suất cho vay ngắn hạn của các doanh nghiệp này cao nhất chỉ ở mức 6% một năm.
Thậm chí có doanh nghiệp hoạt động tốt sẽ được vay 5% một năm.
Và cả các doanh nghiệp đang vay vốn với lãi suất cao cũng sẽ được giảm xuống ngay lập tức.
Những cái khoản cho vay ngắn hạn cũ mà hiện đang có mặt bằng cho vay là 6,5% sẽ được điều chỉnh đồng loạt giảm 0,5% xuống tối đa là 6.
Và những cái khoản trên 6% cũng sẽ được điều chỉnh về mức tối đa là 6%.
Đối với các khoản cho vay ngắn hạn thuộc các lĩnh vực này, các khoản cho vay mới sẽ được áp dụng thống nhất là tối đa là.

Theo thống kê của Ngân hàng Nhà nước, hiện 5 nhóm đối tượng ưu tiên đang chiếm khoảng 80% tổng dư nợ của nền kinh tế.
Nếu tất cả các ngân hàng đều giảm lãi suất cho vay, các doanh nghiệp này sẽ có nhiều động lực để tiếp tục mở rộng sản xuất kinh doanh, hỗ trợ kinh tế phát triển.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục để có thể xem xét hạ khoảng độ 0,5% hoặc là cao hơn đối với những cái khoản cho vay và những khách hàng vay vốn trong những lĩnh vực mà chính phủ đang ưu tiên khuyến khích tăng trưởng.
Như vậy, với mức giảm ít nhất 0,5% một năm so với trước và với tổng dư nợ của toàn nền kinh tế khoảng 5 triệu tỷ đồng.
Thì riêng đợt giảm lãi suất này, hệ thống ngân hàng đã tiết giảm cho nền kinh tế là 22,5 nghìn tỷ đồng, tương đương với hơn 1 tỷ đô la Mỹ.